Hoạt động trên Biển Đông và có khoảng từ 4 đến 6 cơn có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta. Đề phòng các cơn bão mạnh có hướng di chuyển phức tạp và gây gió mạnh trên biển trong các tháng mùa mưa bão năm nay. Còn khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù vài nơi. Trưa chiều thì trời nắng, gió nhẹ, đêm và sáng trời rét nhẹ. Nhiệt